Sáng qua 20 tháng 10, một vụ tai nạn thương tâm đã xảy ra trên quốc lộ 1K, đoạn qua ngã tư Bình Thung.
Thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương, khiến một phụ nữ tử vong. Thời điểm trên, bà Võ Thị Mẫn chạy xe đạp.
Băng ngang giao lộ để qua đường, nhưng không may bị xe tải tông trúng. Nạn nhân bị kéo lê một đoạn dẫn tới tử vong.